Trong năm 2017, tỉnh Quảng Trị là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng trực tiếp bởi nhiều cơn bão lớn.
Ngư dân cùng tàu thuyền trong tỉnh là đối tượng liên tục phải đối diện với nguy cơ thiệt hại do thiên tai gây ra.
Tuy nhiên, bằng sự nỗ lực quyết tâm trong công tác chỉ đạo, tuyên truyền, tỉnh Quảng Trị đã hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại do mưa bão, bảo đảm an toàn cho tàu thuyền và ngư dân.
Trong năm 2017, có nhiều cơn bão lớn và áp thấp nhiệt đới ảnh hưởng trực tiếp đến vùng biển Quảng Trị.
Để chủ động ứng phó tình hình mưa bão diễn biến phức tạp, tỉnh Quảng Trị đã tăng cường công tác tuyên truyền, vận động bà con ngư dân đưa thuyền vào bờ tránh trú bão.
bên cạnh đó hơn năm mươi tàu thuyền cùng hàng chục ngư dân của các tỉnh khác cũng đã nèo đậu tranh trú bão an toàn tại quảng trị
Trong thời gian tới, khi tình hình thiên tai diễn biến ngày càng phức tạp, đòi hỏi có sự liên kết, phối hợp chặt chẽ giữa ngư dân với nhau và ngư dân với chính quyền địa phương để chủ động trong công tác phòng chống mưa bão.
Đây là kinh nghiệm không chỉ đối với tỉnh Quảng Trị mà còn là các tỉnh ven biển nước ta nhằm góp phần hạn chế thiệt hại do mưa bão gây ra.